Tục cải trang, dùng các thủ đoạn cắt đuổi, xóa dấu vết nếu thấy nghi ngờ. Tuy nhiên, mọi hành động dù là nhỏ nhất của các đối tượng.
Đều không qua mắt được lực lượng trinh sát bám theo.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.